Với mong muốn tạo nên một không gian đầy màu sắc, góp phần giới thiệu những nét văn hóa truyền thống của đất nước Ấn Độ đến với bạn bè Việt Nam.
Cũng như để nâng cao tình đoàn kết hữu nghị giữa Việt Nam và Ấn Độ, vừa qua tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Ấn Độ đã diễn ra lễ hội Holi 2018, hay còn gọi là lễ hội sắc màu.
Holi là lễ hội bột màu truyền thống của Ấn Độ. Đây là lễ hội quan trọng nhất của người Hindu nói riêng và người dân Ấn Độ nói chung.
Lễ hội là dịp để mọi người cùng nhau quây quần ăn uống và chúc tụng trong bầu không khí tràn ngập màu sắc.
Điểm nhấn độc đáo trong lễ hội chính là việc mọi người cùng nhau vui đùa, ném những túi bột màu sặc sỡ vào nhau.
Theo truyền thống, người dân tin rằng hành động ném bột màu trong lễ hội Holi chính là hành động giúp xóa mờ khoảng cách về đẳng cấp hay dân tộc.
Đây cũng là thời điểm đánh dấu sự chiến thắng của cái thiện trước cái ác, kết thúc mùa đông và khởi đầu một mùa xuân mới.
Lễ hội năm nay không chỉ có sự tham gia.
Của người Ấn Độ đang sinh sống và học tập tại Việt Nam mà còn nhận được sự hưởng ứng của đông đảo những người yêu và muốn tìm hiểu về văn hóa Ấn Độ.